Không biết có phải mê tiếng hát của cô văn công Quỳnh Nha hay không mà người đội phó đội văn công xung kích Bế Văn Tiến đã đem lòng mến mộ và nguyện cùng người con gái ấy giữ cho tiếng then, đàn tính ấy luôn vang mãi.
Đến nay, ông Tiến vẫn ngày ngày bên bà, cùng truyền đi ngọn lửa, duy trì loại hình nghệ thuật dân tộc độc đáo này.
cảm thấy rất là nhẹ nhàng và rất là vui tươi
Đến giờ, nghệ sĩ ưu tú Quỳnh Nha không thể nhớ chính xác được mình đã dạy được bao nhiêu thế hệ học trò.
Chỉ biết ở tuổi gần 70, bà có mong ước là tìm được những hạt nhân then thực sự có năng khiếu và tâm huyết với then cổ.
Từ đó gây dựng được phong trào nghệ thuật quần chúng sôi nổi, có sức lan tỏa trong cộng đồng.
Đó chính là nền tảng để giữ gìn bản sắc văn hóa.
Và phát huy giá trị tinh thần tốt đẹp của văn hóa cổ trong đời sống hiện đại.
Một trong số những học trò nổi bật của nghệ sĩ ưu tú Quỳnh Nha.
Người hiện đang là phó chủ tịch Hội Bảo tồn Dân ca các dân tộc tỉnh Cao Bằng.
Đó chính là nghệ sĩ ưu tú Kim Tuế.
Không chỉ hát then, nghệ sĩ ưu tú Kim Tuế còn viết lời, sáng tác nhạc cho những bài then mới.
Tất cả những điều đó là thành công sau nhiều năm tháng miệt mài tìm tòi.
Và nghiên cứu về những làn điệu then của quê hương.
Đầu tiên tôi vào đoàn, phải nói là rất là vui mừng phấn khởi là có cô Quỳnh Nga và chú Tiến. Thì cô chú là hai vợ chồng cũng vừa mới tổ chức cưới xong. Thì tôi vào đoàn thì tôi là người bé nhất trong đoàn.
Có giọng hát cũng tương đối, thế nhưng mà chưa biết gì cả. Thế hàng ngày thì cô cũng, chú thì kéo đàn accordion, còn chú cô thì dạy dân ca. Thế sau đó thì cái môn đàn tính hát then thì thường thường kế hoạch của đoàn là hàng tuần là tập luyện.
Thì khi mà được tiếp xúc với đàn tính thì phải nói là.
Người đầu tiên dạy cho tôi và đến bây giờ cộng với các cái phương pháp mới.
Thì tôi phải nói là rất là quý đối với tôi.
Với cô Quỳnh Nga thì dạy tôi là rất là kỹ.
Từng nốt nhạc như thế nào, đánh đàn làm sao.
Và những bài hát, bài thơ mà cô đã phổ nhạc rồi mà cô dạy cho.
thì phải nói là rất là kỹ
Rất có giá trị.
Và cũng như cô giáo của mình, giờ đây nghệ sĩ ưu tú Kim Tuế.
Đang mở lớp để dạy đàn tính, hát then.
Cũng như giản dựng các tiết mục đi biểu diễn cho Hội Bảo tồn Dân ca các dân tộc tỉnh Cao Bằng.
Lắng nghe các làn điệu then tính, lượn, nàng ới, sli giang.
Được các cô, các chị hát mới thấy được giá trị của những việc mà nghệ sĩ ưu tú Kim Tuế đang làm.
Và những điệu nhạc, câu hát ấy luôn được bà trân trọng.
Gìn giữ, nâng niu để truyền lại cho các thế hệ sau.
Để hát then, đàn tính mãi là dòng nhật ký đầy sức sống.
Lưu truyền vẻ đẹp đầy sắc màu của văn hóa trên quê hương mình.
Các chương trình nghệ thuật thì tôi thấy là không có then là đồng bào không chịu.
Thì then thì làm như thế nào?
Thì mình phải có từ cái động tác đầu tiên là phải truyền dạy.
Mua những cái đàn then, đàn tính mới về cho anh chị em tập luyện.
Múa cũng tập, hát cũng tập luôn.
đoàn tôi mới có
Có mấy chục người, trong đó có 13 cô gái, kể tôi là 14.
Thì ai cũng phải biết đánh đàn then, đàn tính.
Sau đó là những kỳ hội diễn thì chúng tôi bắt đầu là từ huy chương bạc.
Sau đó toàn huy chương vàng.
Trong lòng các bạn bè, các đoàn phải nói là người ta rất ghi nhận.
Là một người đam mê văn nghệ.
Thành ra tôi cũng xin vào, từ ngày nghỉ hưu tôi cũng xin vào đội theo cô Tuế để đi tập văn nghệ.
Cô tôi một người cán bộ nhiệt tình.
Dạy truyền cảm cho chị em.
Do đó nhà hội chúng tôi đến tập thì là lúc đầu thì là khó.
Mới đầu thì đối với bọn tôi thì hơi khó, nhưng dần dần thì những cái truyền khẩu.
Những người truyền đạt của chữ Tuế nhiệt tình quá.
Thành ra bọn tôi hát bây giờ là những cái bài đàn tính rất là hay.
Coi như là được nhân dân hưởng ứng.
Trong những năm theo nghề hát then, nghệ sĩ ưu tú Kim Tuế đã tự mầy mò và cải biên những điệu hát cổ cho phù hợp hơn.
Dễ hát hơn để phổ biến rộng rãi cho nhiều người có thể hát và theo học.
Đối với bà, đó vừa là trách nhiệm nhưng cũng là tình yêu, niềm đam mê và khao khát muốn bảo tồn những giá trị truyền thống của dân tộc mình, quê hương mình.
Nghệ sĩ ưu tú Kim Tuế lại tới thăm những người thầy, những người đã dìu dắt bà ngay từ những ngày đầu đến với hát then đàn tính.
Qua câu chuyện của những người nghệ sĩ vùng cao này, chúng tôi có thể cảm nhận được sự tận tâm của họ với cây đàn tính, với điệu hát then sâu sắc như thế nào.
Và có lẽ cũng bởi tiếng đàn tính ấy mãi ngân vang, ngân xa mà chúng tôi tin chắc rằng những khát khao và tình yêu với những giá trị truyền thống.
Mà nghệ sĩ ưu tú Quỳnh Nha, nghệ sĩ Xuân Tiến và nghệ sĩ ưu tú Kim Tuế đang ngày ngày gìn giữ ấy sẽ được truyền đi, sẽ mãi là niềm tự hào của những người con xứ non nước Cao Bằng này.
Tiếng đàn tính, điệu hát then lại đưa chúng tôi tìm gặp anh Đinh Trọng Thức, một người con của mảnh đất Nguyên Bình, phía tây của tỉnh Cao Bằng.
Nhưng xuất phát từ lòng đam mê và tình yêu nghệ thuật truyền thống của dân tộc mình, cùng với năng khiếu.

Ở quê hương mình đang ngày ngày lưu giữ và bảo tồn làn điệu then Tày, đàn tính mãi vang.

Việc tập luyện hát then, đàn tính nếu không có sự dìu dắt hướng dẫn sẽ rất khó khăn.
Chính vì thế mà từ nhiều năm nay, anh Đinh Trọng Thức đã mở lớp dạy miễn phí cho nhiều con em trong khu vực.
Với mong muốn duy trì và phát triển nghệ thuật đàn tính hát then trong cộng đồng.
Tôi cảm thấy là các em ở vùng sâu vùng xa cho nên là không có người dạy.
Vì vậy tôi quyết định là tôi truyền dạy cho tất cả các em nào có ham muốn và có những em mà cũng không thích.
Nhưng mà tôi cũng vận động đến để tập.
Ở trong huyện và trong xã của tôi thì là học sinh nói chung là đa số còn nghèo.
Vì vậy nếu mà đi thu học phí nữa thì các em, cha mẹ đã nuôi các em rồi lại còn nuôi các em đi học, tiền học phí.
Vì vậy.
Tôi quyết định là không thu học phí của các em.
Hát then, đàn tính đã trở thành món ăn tinh thần không thể thiếu trong đời sống văn hóa của bà con nơi đây.
Nhưng để điệu hát then phát triển đến ngày hôm nay.
Một phần lớn nhờ công của những con người đã gìn giữ, thổi hồn và điệu hát then độc đáo này như anh Thức.
Điều đặc biệt, anh Thức chính là một bác sĩ.
Hàng ngày, anh chăm sóc sức khỏe.
Cho nhân dân.
Tối đến, khi có thời gian rảnh, anh lại chăm chút cho những bàn tay của các em thiếu nhi bên cây đàn tính.
Sửa từng lời hát cho các em nhỏ để các em hiểu và yêu văn hóa của dân tộc, của quê hương mình.
Anh Thức là một người mà cán bộ y tế nhưng mà anh lại có khiếu.
Khiếu về các cái làn điệu này.
Và cá nhân anh cũng đã tự sáng tác được.
Đối với huyện thì anh có nhiều cái đóng góp.
Một là sáng tác cho những người khác để hát.
Hai nữa là có.
Cá nhân của anh tự hát.
Đặc biệt là đánh đàn tính.
Rồi anh ấy tự hát những cái bài mà anh tự sáng tác.
Mà những cái bài hát đó thì nó thể hiện rất sâu sắc đối với Nguyên Bình.
Nó có rất ý nghĩa.
Đó là sáng tác trực tiếp về Nguyên Bình.
Để rồi là những bài hát này nó lan tỏa và để lưu truyền, để làm công tác tuyên truyền truyền thống cho các thế hệ sau này.
Điệu then, tiếng đàn tính quả thực có sức hút đến kỳ lạ.
Càng yêu và càng hiểu.
Người ta lại càng đắm say với những giai điệu ngọt ngào và tha thiết ấy.
Và hơn hết, đó chính là tiếng lòng, là niềm tự hào của mỗi người con vùng non nước này.
Bằng một cách nào đó, những người nghệ sĩ ấy, những người giữ hồn then ấy vẫn đang bảo tồn, gìn giữ và truyền đi ngọn lửa đam mê đặc biệt của mình.
Để rồi đến với Cao Bằng, ngắm miền non nước xanh trong, hít thở đầy đủ hương vị đất trời ban tặng.
Có lẽ không thể thiếu nghe một điệu then.
Một nét nàng ới giá hai.
Những khúc ca hòa quyện được nối kết bằng tình yêu quê hương.
Tình yêu đôi lứa ấy sẽ mãi dìu dặt, thiết tha, tạc lên dáng núi, hình sông trên quê hương Cao Bằng tươi đẹp này.
Và những giá trị đó sẽ mãi được lưu giữ nhờ những con người luôn say mê và tâm huyết với nghệ thuật đàn tính, hát then trên miền non nước phía đông bắc của Tổ quốc.